Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu Bộ Tài chính tiếp thu các ý kiến để xây dựng.
Nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định số 20 năm 2017 về quản lý thuế.
Đối với doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Theo đó, tập trung vào các nội dung tại khoản 3 điều 8 về tỷ lệ khống chế chi phí lãi vay.
Phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng theo trình tự thủ tục rút gọn.
theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Bảo đảm công khai, minh bạch, công bằng, không phân biệt đối xử.
Báo cáo chính phủ tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2000.
Bộ Tài chính khẩn trương trình Chính phủ nghị định hướng dẫn thực hiện luật thuế số 38.
QH14 về việc quản lý thuế đối với các giao dịch liên kết của những doanh nghiệp.
Có quan hệ liên kết theo đúng tiến độ được giao tại quyết định số 936 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Bảo đảm trình tự, thủ tục theo đúng quy định của luật ban.

Quy phạm pháp luật.